Còn bây giờ như thường lệ, chương trình An ninh ngày mới mở đầu với các tin tức được cập nhật vào 6 giờ sáng.
Thưa quý vị, dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do nCoV gây ra.
Đang lây nhiễm rất nhanh, nghiêm trọng và đã ở mức rất cao tại Trung Quốc.
Tổ chức Y tế Thế giới đã tuyên bố tình trạng y tế khẩn cấp tới toàn cầu.
Việt Nam có nguy cơ rất cao bùng phát dịch lớn do có đường biên giới dài với Trung Quốc.
Lưu lượng người qua lại và giao thương lớn.
Khách du lịch, lao động Việt Nam làm việc tại Trung Quốc và lao động Trung Quốc làm việc tại Việt Nam cũng đông.
Thủ tướng Chính phủ vừa ký ban hành chỉ thị 06 CT-TG về việc tăng cường các biện pháp phòng chống.
Trước các diễn biến phức tạp mới của dịch bệnh.
Viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra. Một.
Thủ tướng Chính phủ chỉ thị các bộ ngành, ubnd các địa phương, các tổ chức cá nhân.
Thực hiện nghiêm quyết liệt các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Phải coi công tác phòng chống dịch bệnh như chống giặc, kiên quyết ngăn chặn dịch bệnh.
Bảo đảm an toàn tính mạng sức khỏe người dân, hạn chế thấp nhất tử vong.
Phải chủ động, bình tĩnh, xử lý kiên quyết hơn nữa và phải có phương án kế hoạch cụ thể.
Để kiểm soát tốt nhất dịch bệnh này theo phương châm bốn tại chỗ.
Các địa phương có đường biên giới với Trung Quốc cần lập kênh liên lạc với các cấp địa phương.
Tương ứng của bạn để nắm thông tin cập nhật hàng ngày và có biện pháp chủ động xử lý kịp thời.
Tạm dừng cấp phép bay đối với tất cả các chuyến bay từ vùng có dịch của Trung Quốc đến Việt Nam và ngược lại.
Các địa phương hạn chế tập trung đông người, nhất là tại các lễ hội.
Tạm dừng các lễ hội chưa khai mạc, trường hợp đặc biệt phải có ý kiến của Thủ tướng Chính phủ.
Các bộ ngành địa phương.
Kiểm soát nghiêm ngặt người qua lại tại tất cả cửa khẩu biên giới.
Dừng các hoạt động đưa đón khách du lịch, không đưa lao động Việt Nam sang Trung Quốc làm việc.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo thực hiện nghiêm việc các học sinh sinh viên có biểu hiện nhiễm bệnh.
Không đến trường, áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Tất cả các bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến trung ương, bệnh viện trong ngành công an, quân đội.
Và các bệnh viện khác có điều kiện phải tiếp nhận sàng lọc và xử lý tại chỗ.
Đặc biệt là thực hiện cách ly người bệnh không để lây nhiễm.
Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Tư pháp nghiên cứu các điều kiện và thủ tục pháp lý.
Đề xuất việc công bố tình trạng khẩn cấp về y tế do dịch bệnh này gây ra tại Việt Nam.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 2 tháng 2 năm 2020.
Các cấp, các ngành, nhất là các bộ Y tế, Công an, Quốc phòng, Giao thông vận tải.
Văn hóa, thể thao và du lịch cần đề cao trách nhiệm trong việc triển khai các hoạt động phòng chống dịch.
Bộ Ngoại giao có trách nhiệm chủ động thông báo với quốc tế về những chỉ đạo và biện pháp.
Quyết liệt, minh bạch của Việt Nam trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Bảo đảm không ảnh hưởng đến việc đảm nhiệm vai trò chủ tịch cũng như các hoạt động của năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an kiểm soát chặt chẽ người xuất nhập cảnh qua biên giới.
Thông báo cho Bộ Y tế và các địa phương danh sách hành khách nhập cảnh từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Thủ tướng giao Văn phòng Chính phủ chủ trì dự.
Thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ về thành lập tổ công tác về phòng chống dịch bệnh tại Văn phòng Chính phủ.
Ubnd các cấp thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch do Chủ tịch Ubnd làm trưởng ban.
Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo tăng cường thông tin tuyên truyền về dịch bệnh.
Các biện pháp phòng chống dịch bệnh. Đề nghị các cơ quan truyền thông đăng tải các bản tin.
Về tình hình dịch bệnh chính xác kịp thời.
Thủ tướng đề nghị nhân dân chủ động thực hiện các khuyến cáo của các cơ quan chuyên môn.
Phối hợp tốt với các cơ quan chức năng thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh. Mặt trận Tổ quốc các cấp cần chủ động phối hợp với các tổ chức thành viên và các cơ quan liên quan, tuyên truyền đến từng địa bàn khu dân cư, từng đoàn viên, hội viên và các tầng lớp nhân dân để mọi người dân đều có thể nâng cao tính trách nhiệm cũng như là tính chất nguy hiểm, các tác hại nghiêm trọng của dịch bệnh. Và đây là một trong những nhiệm vụ trọng.
Tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh tại hội nghị trực tuyến toàn quốc quán triệt yêu cầu, nhiệm vụ về phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do virus corona gây ra diễn ra vào chiều hôm qua tại Hà Nội.
Chủ tịch Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh việc nâng cao ý thức tự phòng bệnh của người dân.
Trong bảo vệ nâng cao sức khỏe, phát huy vai trò trách nhiệm của mỗi người dân.
Trong việc bảo vệ và nâng cao sức khỏe của mình và cộng đồng là nhiệm vụ trọng tâm.
Cần được đặt ra hiện nay. Tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng.
Trong công tác chuẩn bị các phương án dự phòng để phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt, Mặt trận Tổ quốc các cấp phối hợp với các tổ chức thành viên.
Và các cơ quan liên quan cần đấu tranh với các tổ chức cá nhân.
Đưa các thông tin không chính xác, gây hoang mang, ảnh hưởng đến đời sống nhân dân.
Liên quan đến tình hình phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Ngày 31 tháng 1, Bộ Y tế đã có công văn gửi các đơn vị.
kinh doanh xuất nhận kinh doanh kinh doanh kinh doanh kinh doanh
Trang thiết bị y tế phòng chống dịch yêu cầu đảm bảo.
Cung cấp đủ trang thiết bị y tế cho phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị sản xuất, kinh doanh, xuất nhập khẩu trang thiết bị y tế.
Phòng chống dịch, chủ động ổn định kế hoạch sản xuất kinh doanh.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Các đơn vị chuẩn bị nguồn cung cấp trang thiết bị y tế phòng chống dịch.
Khẩu trang y tế, bộ phòng chống dịch, máy thở, máy theo dõi bệnh nhân.
Máy X quang di động, hóa chất xét nghiệm.
Các đơn vị chủ động tìm kiếm nguồn nguyên liệu để phục vụ sản xuất.
Nguồn hàng nhập khẩu trang thiết bị y tế phòng chống dịch.
Khi có khó khăn trong quá trình nhập khẩu các mặt hàng này.
Đề nghị liên hệ với vụ trang thiết bị và công trình y tế để được xem xét.
Hướng dẫn giải quyết.
Bên cạnh đó, cần đảm bảo bình ổn giá các trang thiết bị y tế phòng chống dịch.
Không bán cho các đơn vị thu mua đầu cơ để tăng giá hoặc xuất bán.
Khi nhu cầu trong nước đang tăng cao gây khan hiếm thị trường.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng virus corona.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Chính phủ, lãnh đạo Bộ Công an.
Bệnh viện 198 cũng nhanh chóng xây dựng các phương án kế hoạch.
Chủ động triển khai công tác phòng chống dịch.
Rất nhiều cuộc họp đã được Bệnh viện 198 triển khai.
Để chủ động xây dựng quy trình sàng lọc bệnh nhân.
Nghi nhiễm chủng mới của virus corona hay được gọi là ncov.
Theo đó, khu cách ly kiểm soát nhiễm khuẩn đã được chuẩn bị.
Bệnh nhân được phân luồng ngay từ cửa bệnh viện.
Các bệnh nhân có dấu hiệu sốt, nghi viêm đường hô hấp cấp do virus.
Đều được hướng dẫn cụ thể và chuyển đến khu vực cách ly.
Tổ chức lại cái khu vực phòng khám và bố trí cái nhân lực có chuyên môn về truyền nhiễm, phân luồng bệnh nhân ngay từ cửa bệnh viện.
Đối với trường hợp mà có triệu chứng nghi ngờ, có yếu tố dịch tễ.
Chúng tôi sẽ phân luồng riêng, đảm bảo không khám chung với các bệnh nhân.
Khám các bệnh thông thường khác.
Bố trí 2 phòng cách ly với đầy đủ các trang thiết bị và cơ sở vật chất và nhân lực.
Phục vụ cách ly và theo dõi.
Ngoài ra, để sẵn sàng phát hiện, tiếp nhận bệnh nhân nghi hoặc bị nhiễm viêm đường hô hấp cấp do virus.

các bệnh nhân đều được hướng dẫn cụ thể và người dân chủ động phòng chống dịch
Một số cơ sở như các trường, rồi các cơ sở giáo dục, trường giáo dưỡng.
Các học viện, nhà trường của mình là nơi tập trung rất đông cán bộ chiến sĩ và học viên.
Đấy là một cái môi trường rất thuận lợi nếu có một nguồn bệnh, rất dễ để nguồn bệnh lây lan.
Phát tán mạnh mẽ và từ những cái ổ nếu mà bị nhiễm như vậy thì phát tán ra cộng đồng.
Thì nó là một cái điều hết sức là nguy hiểm.
Chính vì vậy cho nên là hôm qua trong.
Cuộc họp thì cục Y tế cũng thống nhất và chúng tôi cũng có một cái khuyến cáo là đề nghị.
Là trong cái thời điểm này hết sức hạn chế là di chuyển, đi lại và tập trung ở những chỗ đông người.
Giữ vệ sinh cá nhân, cụ thể là gì? Là rửa tay bằng xà phòng.
Rửa tay là một cái hành động rất là nhỏ nhưng mà theo tôi là.
Mà thực tế là cái khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới cũng như Bộ Y tế là rất có hiệu quả.
Hiện tại, Bệnh viện 198 chưa tiếp nhận trường hợp nào.
Nghi nhiễm virus ncov.
Bệnh viện sẵn sàng tiếp nhận, sơ cứu, cấp cứu các trường hợp bệnh nhân nghi nhiễm virus này.
Khi chẩn đoán xác định dương tính, bệnh nhân sẽ được chuyển đến Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Ở huyện Đông Anh, Hà Nội, theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng điểm qua một số nội dung.

có trên các số báo ra sáng hôm nay cùng với sự đồng hành của biên tập viên hiền minh
Xin mời chị Yến Minh ạ.
Vâng, xin cảm ơn chị Minh Hương.
Các số báo ra ngày hôm nay có những thông tin gì đáng chú ý? Mời quý vị cùng chúng tôi cập nhật ngay sau đây.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có tiêu đề.
Dừng các hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa qua biên giới với Trung Quốc.
Nội dung bài viết có đề cập đến việc ngày 31 tháng 1, đại diện Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương cho biết.
Do những diễn biến mới của dịch viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra.
Ủy ban Hiệp điều Mậu dịch Kinh tế Đối ngoại thị xã Bằng Tường Trung Quốc.
Đã có thông báo về việc đóng cửa giao dịch mua bán tại các cặp chợ cửa khẩu thuộc địa bàn Bằng Tường.
Từ ngày 31 tháng 1, dự kiến đến hết ngày 8 tháng 2.
Ông Trần Thanh Hải, Phó Cục trưởng Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương cho hay.
Chưa thể dự báo được thời gian đóng cửa khẩu kéo dài bao lâu.
Nhưng chắc chắn không thể thông quan trong vòng.
1, 2 tuần được. Cho nên các doanh nghiệp cần chủ động để điều tiết nông sản.
Ngay từ vùng sản xuất, tránh việc đưa hàng hóa lên cửa khẩu vào thời điểm này.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn hướng dẫn một số biện pháp.
Để ngăn chặn sự xâm nhập và lây lan của dịch bệnh do virus corona gây ra.
Trong đó có việc được phép cho học sinh nghỉ học phòng virus corona khi cần thiết.
Thông tin được đăng tải trên báo điện tử Vietnamnet.
Cụ thể, Bộ Giáo dục và Đào.
cụ thể bộ giáo dục và đào tạo yêu cầu căn cứ vào tình hình thực tế dịch bệnh
Trong trường hợp cần thiết, giám đốc các sở giáo dục và đào tạo, đại học, học viện.
Hiệu trưởng các trường đại học, cao đẳng sư phạm và trung cấp sư phạm.
Xem xét quyết định cho học sinh sinh viên tạm thời nghỉ học.
Và có kế hoạch học bù để đảm bảo chương trình giáo dục.
Về việc phụ huynh lo lắng và tự ý cho con nghỉ học.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội cho rằng.
Các trường nên tuyên truyền đến phụ huynh không nên cho con nghỉ học.
Khi chưa có khuyến cáo và công bố chính thức của cơ quan chức năng.
Vì điều này sẽ ảnh hưởng tới việc học tập của học sinh.
Thay vào đó, phụ huynh cần cùng các nhà trường tích cực thực hiện.
Các biện pháp phòng tránh dịch bệnh cho học sinh theo hướng dẫn.
Báo Công an Nhân dân đăng tải bài viết có tiêu đề.
Cảnh giác thủ đoạn mua bán thông tin tài khoản ngân hàng.
Để chiếm đoạt tiền từ ví điện tử.
Nội dung bài viết đề cập đến ví điện tử.
Hay còn gọi là ví tiền online.
Một hình thức cho phép người giao dịch mua bán các loại hàng hóa sản phẩm.
Với thao tác đơn giản tiện lợi khi không cần dùng đến tiền mặt.
Tuy nhiên, lợi dụng chính sách ưu đãi của ví điện tử.
Một số đối tượng đã lợi dụng việc mua bán thông tin tài khoản ngân hàng.
Để tìm cách chiếm đoạt tiền của các nhà phát hành ví điện tử.
Lực lượng chức năng cho biết.
Qua thực tiễn công tác đấu tranh với loại tội phạm trên.
Thì vẫn còn một bộ phận không nhỏ các đại lý nhân viên nhà mạng.
Tiếp tay cho các đối tượng mua sim rác để đạt chỉ tiêu doanh thu.
Bên cạnh đó là việc một số ngân hàng thực hiện chưa nghiêm.
Việc bảo mật thông tin khách hàng.
Tạo ra kẽ hở để các đối tượng lợi dụng phạm tội.
Vâng, vừa rồi là một số thông tin nổi bật có trong các số báo ra ngày hôm nay.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị hãy cùng đến với những tin tức văn hóa giải trí.
Đáng chú ý từ trường quay Sáng Phương Nam.
Xin mời biên tập viên Quang Huy.
Tiếp tục với một số câu chuyện văn hóa.
Sau hơn 30 năm hoạt động, có thể nói nhà hát múa rối Nụ Cười.
Đã chứng minh được khả năng sáng tạo và cập nhật xu hướng.
Mới đây với công bố điểm diễn cố định mới tại Cung Văn hóa Lao động.
Thành phố Hồ Chí Minh và xuất diễn vào sáng thứ Bảy hàng tuần.
Địa chỉ này hứa hẹn là điểm dừng chân thường xuyên của phụ huynh và trẻ em.
Yêu thích cổ tích qua các chú rối vui nhộn.
Nhận đi diễn tại các điểm trường.
Các sự kiện văn hóa giáo dục.
Song 30 năm qua, các diễn viên rối này chưa có một sân khấu diễn chính thức.
Để nhiều người biết đến.
Cuối năm 2019, khi sân khấu mọi nơi rộn ràng với những suất diễn.
Thì nhà hát múa rối Nụ Cười cũng phấn khởi trình làng những xuất diễn chính thức đầu tiên.
Trên một sân khấu ghi tên mình, khẳng định tính độc lập tự thân.
Của một chặng đường dài 30 năm vươn mình.
Theo cái thể loại này là mình trước tiên là mình phải yêu thương con nít.
Do đó là khi mà mình làm một cái vở này thì lúc nào cũng phải hướng về trẻ thơ.
Và những cái nội dung thật là dễ hiểu, xúc tích để cho các em xem vô là các em hiểu liền.
Cái vở đầu tiên của nhà hát thiếu nhi Nụ Cười đó là vở Nàng Tiên Cá.
Thường thường thì những cái vở mà đi diễn ở ngoài mọi người sẽ tập khoảng 2-3 tuần.
Thì cái vở này mọi người tập khoảng 2 tháng, hơn 2 tháng.
Không có đúng ý cái bắt chạy lại rồi làm này làm kia để cho có một cái sản phẩm thật tốt dành cho các bé.
Được thành lập và ra mắt từ Tết Trung Thu năm 1983 với tên gọi là Đội Múa Rối Nụ Cười.
Thuộc nhà thiếu nhi quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Ban đầu các đội có 15 thành viên, đa số là học sinh cấp 2 các trường trong quận 1.
Sau hơn 5 năm, đội múa rối nụ cười chuyển lên câu lạc bộ múa rối nụ cười.
Rồi trung tâm múa rối nụ cười nhà thiếu nhi quận 1.
Từ năm 2005.
Trung tâm này được nâng cấp thành Nhà hát Múa rối Nụ cười Thành phố Hồ Chí Minh.
Trực thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nhà hát Trẻ.
Hành trình có thể gọi là lang bạc ấy nay đã có bến đỗ tại Cung văn hóa Lao động thành phố.
Song hành cùng các xuất diễn của sân khấu rối nước Rồng Vàng.
Tạo nên một điểm hẹn văn hóa đa dạng cho thiếu nhi và du khách quan tâm đến nghệ thuật rối nói chung.
Tìm hiểu trước đó là ba mẹ cũng đã nói là sẽ là thứ bảy này hàng tuần.
Con sẽ được đi coi kịch là.
Là các bé sẽ hào hứng.
Đêm đó các bé có thể là không ngủ, náo nức này để sẽ đến với lại nhà hát thiếu nhi Nụ Cười.
Để mình sẽ coi được những câu chuyện ngày xưa, những câu chuyện cổ tích.
Hồi đó giờ chỉ được ba mẹ kể thôi chứ không được coi thật.
Là sẽ được cái cô chú anh chị diễn viên là diễn và sẽ làm cho mình cười như thế nào.
Sẽ đưa cho các bé đến những cái cung bậc cảm xúc khác nhau.
Quyết định ra mắt điểm diễn cố định của nhà hát múa rối Nụ cười Thành phố Hồ Chí Minh.
Là một bước chuyển mạnh mẽ về xã hội hóa, góp phần nâng cao việc thụ hưởng văn hóa nghệ thuật.
Cho công chúng, nhất là đưa múa rối cạn, múa rối nước, kịch thiếu nhi đến với trẻ em.
Được biết, nhà hát sẽ có thêm những tiết mục phục vụ con em của người nước ngoài.
Đang học tập tại thành phố Hồ Chí Minh, cụ thể là Hàn Quốc, Nhật Bản.
Với chương trình biểu diễn chuyển ngữ tiếng Hàn, tiếng Nhật.

Không thể lường trước được mọi việc, sự cố thường đến một cách bất ngờ, có thể là do chính bản thân mình gây ra hoặc là do tác động ngoại cảnh.
Chính vì vậy, để đảm bảo an toàn, hạn chế những rủi ro.
Mỗi cá nhân cần chấp hành nghiêm chỉnh luật an toàn giao thông khi điều khiển phương tiện.
Sau khi Nghị định 100 của Chính phủ có hiệu lực, tình trạng vi phạm giao thông đã giảm đáng kể.
Thế nhưng vẫn còn đó những trường hợp cố tình vi phạm.
Và những hình ảnh ngay sau đây hy vọng là những bài học đắt giá để không phải ai cũng ân hận cả đời.
Đã uống rượu bia thì không lái xe.
An toàn và thông minh là khi sử dụng rượu bia sẽ di chuyển bằng phương tiện công cộng.
Xe ôm, xe taxi hay nhờ người thân đưa về.
Một người uống, một người nhịn.
Đó cũng là cách thiết thực khi cả hai ngồi vào bàn nhậu.
Thế nhưng ở tình huống và pha xử lý này, liệu rằng tình cảm bạn bè có chắc bền lâu?
Dù là một trò đùa hay là sự thật thì những gì đã xảy ra là hậu quả của việc sử dụng rượu bia.
Thậm chí say xỉn rồi điều khiển phương tiện.
Còn đây là một tình huống nếu chỉ xem.
Thì nó mang tính giải trí cao và hài hước.
Thế nhưng đừng vội cười vì hậu quả của nó sẽ là như thế này.
Thưa quý vị, tuyến tỉnh lộ 293 hay còn gọi là tuyến đường Tâm Linh.
Bởi nó nối từ thành phố Bắc Giang cho đến khu tâm linh Tây Yên Tử.
Kết nối với du lịch vùng Yên Tử, Quảng Ninh, Hải Dương, Bắc Giang.
Từ khi tuyến đường đi vào hoạt động.
Và mỗi dịp đầu xuân năm mới, lượng người và phương tiện di chuyển qua đây rất lớn.
Chính vì vậy, công tác đảm bảo an ninh trật tự, đặc biệt là an toàn giao thông.
Được đẩy mạnh và triển khai thường xuyên.
Nhằm giúp người dân và du khách di chuyển an toàn và thuận lợi.
293 có chiều dài hơn 70 km.
Nối từ thành phố Bắc Giang đến khu văn hóa tâm linh Tây Yên Tử thuộc huyện Sơn Động.
Tỉnh lộ chạy qua thành phố và ba huyện Yên Dũng, Lục Nam và Sơn Động.
Công tác đảm bảo an toàn giao thông được triển khai ngay từ đoạn thuộc địa bàn thành phố Bắc Giang. Ngoài cái việc là tăng cường tuần tra xử lý đối với các vi phạm trên tuyến, chúng tôi còn tổ chức hướng dẫn phân luồng giao thông để tránh gây những ùn tắc ở trong những dịp trước Tết cũng như trong Tết sau Tết thì lưu lượng người tham gia giao thông.
Tết cũng như đi chơi xuân, đi lễ hội, tham gia giao thông rất nhiều. Chúng tôi cũng tăng cường quân số, tăng cường giờ vào những giờ cao điểm để chúng tôi là phân luồng làm sao đảm bảo tốt an toàn trật tự giao thông ở trên tuyến được thông suốt, giúp bà con đón xuân một cái xuân vui vẻ.
Huyện Lục Nam là địa phận có chiều dài lớn nhất mà tỉnh lộ chạy qua.
Trên tuyến đường, các tổ công tác thường xuyên được bố trí cắm chốt.
Đồng thời tuần tra lưu động nhằm phát hiện và xử lý các trường hợp cố tình vi phạm.
Đối với dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Tổ công tác đẩy mạnh xử lý các lỗi vi phạm về tốc độ và nồng độ cồn.
Tăng cường cán bộ chiến sĩ điều tiết giao thông khi lượng phương tiện di chuyển qua đây lớn. Cái dịp đó là dịp lễ hội, Tết Yên Tử được đưa vào hoạt động thì các
Dẫn đến là phương tiện sẽ gia tăng rất là đông. Chính vì vậy thì công an huyện đã triển khai các kế hoạch, thứ nhất là kế hoạch về nồng độ cồn, kế hoạch về chuyên đề về tốc độ và kết hợp với là vừa xử lý vi phạm và vừa tuyên truyền để người dân tham gia giao thông, tham gia dự lễ hội được an toàn và thông suốt. Điểm cuối của tỉnh lộ này nối vào khu văn hóa tâm linh Tây Yên Tử thuộc huyện Sơn Động.
Vào chính hội, lượng phương tiện về đây đông và phức tạp.
Nhằm bảo đảm tốt nhất về tình hình giao thông.
Công an huyện Sơn Động đã chủ động xây dựng nhiều kế hoạch và phương án.
Trong đó đẩy mạnh công tác điều tiết, phân làn, phân luồng.
Giúp các phương tiện di chuyển thuận lợi và an toàn. Hàng ngày công an huyện.
Sơn Động thường xuyên tổ chức tuần tra hai tổ công tác.
Lưu động trên các tuyến đường phức tạp trọng điểm để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp lễ hội Tây Yên Tử, chúng tôi đã tăng cường một tổ bám sát địa bàn.
Thường xuyên tuần tra lưu động trên tuyến để giải quyết việc ùn tắc và dừng đỗ xe không nơi quy định.
Xử lý các trường hợp mà cố ý chống đối, không chấp hành, gây cản trở giao thông.
Cùng với việc tăng cường lực lượng phương tiện triển khai các biện pháp đảm bảo tốt trật tự an toàn giao thông.
Từ ngày 20 đến ngày 31 tháng 1 năm nay, hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Đắk Nông đã đội nắng xuống đường phát nước suối, khăn lạnh, bánh mì, khoai lang luộc miễn phí phục vụ người dân đi lại.
Chỉ trong buổi sáng ngày 31 tháng 1 đã có hơn
hơn một khăn lạnh được phát ra
trong buổi sáng ngày ba mươi một tháng một hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát giao thông
Công an tỉnh Đắk Nông tận tay trao tặng cho người đi đường với mong muốn mọi người dân lái xe về lại nơi làm việc an toàn.
Thực hiện chương trình đồng hành cùng người dân về quê đón Tết.
Từ ngày 20 đến ngày 31 tháng 1 năm 2020.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí khoảng 200 lượt cán bộ chiến sĩ ứng trực trên tuyến quốc lộ 14.
Đoạn qua các huyện Đắk Rơ Lấp, Đắc Minh, Cư Rút và thành phố Gia Nghĩa để tổ chức tuyên truyền luật giao thông đường bộ.
Hướng dẫn người dân tham gia giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng phát tặng miễn phí gần 6.000 bánh mì và tặng gần 600 mũ bảo hiểm đạt chuẩn cho người dân.
Thưa quý vị, là một lễ hội có truyền thống lâu đời, chợ Viềng Xuân luôn thu hút rất nhiều du khách thập phương.
Nhất là trong thời tiết có thể nói là thuận lợi và rơi vào dịp cuối tuần như năm nay.
Và các công tác nhằm đảm bảo an ninh an toàn cho lễ hội cũng như du khách được ban tổ chức và các lực lượng có liên quan đặt lên hàng đầu.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV tại tỉnh Nam Định.
Ngay từ sáng sớm, tuyến đường chính dẫn vào chợ và khu vực quần thể di tích Phủ Dầy, tỉnh Nam Định đã rất đông.
Phương tiện di chuyển chậm nhưng không xảy ra tình trạng tắc đường nhờ các chốt đã làm tốt công tác điều hòa giao thông và phân luồng khi cần thiết.
Chúng tôi đã huy động gần 200 cán bộ chiến sĩ để tham gia thực hiện cái phương án này.
Nếu xảy ra ùn tắc giao thông trên các tuyến đường quốc lộ cũng như là các tuyến dẫn vào trong lễ hội.
Thì chúng tôi chủ động phối hợp với lực lượng của Cục Cảnh sát Giao thông cũng như Công an tỉnh Ninh Bình và Thái Bình, Hà Nam để chủ động phân luồng từ xa.
Song song đó thì chúng tôi sẽ phân luồng cục bộ trong cái địa bàn của tỉnh Nam Định theo các cái tuyến đường mà phương án đã được chuẩn bị trước.
Dự báo trước tình hình lượng phương tiện, nhất là ô tô cá nhân sẽ tăng đột biến trong năm nay và những năm tiếp theo.
Ban tổ chức đã bố trí thêm nhiều bãi đỗ và điểm trông giữ xe dọc các tuyến di chuyển để phục vụ nhu cầu của người dân.
Giá gửi giao động tùy thời gian khách gửi.
Các mặt hàng khác như cây cảnh, hoa tươi, vàng hương đồ lễ bày bán trong chợ hay sân phủ đền cũng hạn chế tình trạng chặt chém, nói thách.
Lễ hội là nó là truyền thống rồi cho nên người ta cũng ăn sâu vào cái tâm thức của người Việt Nam rồi.
Nếu nói về dân mà ở địa phương chúng tôi đây, không những là ngày lễ hội mà kể cả những ngày bình thường chúng tôi cũng đều nói.
Là chúng ta phải làm thế nào mà chúng ta bán hàng phải có cái lương tâm.
Chúng ta bán thế nào mà để cho người ta đến người ta mua hàng, người ta không mang tiếng là về phủ giày chặt chém.
Các đền phủ chiều ngày mùng 7, người ra vào tấp nập, đôi khi không tránh khỏi chen lấn.
Nhưng theo ghi nhận của lực lượng công an làm nhiệm vụ tại đây.
Cho đến thời điểm hiện tại, chưa có người dân nào tới trình báo về hiện tượng trộm cắp, móc túi.
Căn cứ vào cái tuyên truyền cũng như là cái kế hoạch triển khai của công an huyện.
Thì các nhà đền, phủ, chùa, lăng đã phối hợp thực hiện trước hết là công tác lắp đặt các cái camera an ninh.
Tại các vị trí đông người đến lễ rồi là tham quan.
Công an huyện đã gửi các cái đĩa tuyên truyền nội dung về cái tuyên truyền cái phương thức thủ đoạn của các loại tội phạm.
Để nhà đền trực tiếp phát trên hệ thống loa để tuyên truyền cho du khách biết và nâng cao cái cảnh giác.
Trước ảnh hưởng của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do nCoV bắt nguồn từ thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc.
Đang diễn biến phức tạp, hàng trăm cán bộ chiến sĩ tham gia phương án đảm bảo an ninh trật tự cho chợ Viềng Xuân 2000.
Được trang bị khẩu trang y tế trong suốt quá trình làm nhiệm vụ.
Nhiều du khách cũng đã có ý thức trong việc phòng ngừa, tự bảo vệ sức khỏe cho mình cũng như những người xung quanh.
Quý vị thân mến, việc đi lễ chùa hay các địa điểm tín ngưỡng, thánh tích của người Việt.
Vào những ngày đầu tháng, ngày rằm hay vào đầu xuân năm mới là một nét đẹp văn hóa cần được giữ gìn.
Tuy nhiên thì nhiều người dân vẫn có quan niệm sai lầm rằng đặt tiền lẻ hay còn gọi là tiền giọt dầu vào các mâm lễ.
Thì Phật mới chứng giám lòng thành, và càng giải nhiều tiền thì càng được thần Phật ban nhiều lộc.
Với suy nghĩ đầy tính thực dụng, trần sao âm vậy ấy, cho đến nay dù đã được ban quản lý các chùa hướng dẫn cách đặt lễ.
Nhưng nhiều người vẫn cố tình giải tiền vô tội vạ ở các ban thờ, thậm chí gài tiền vào tay Phật, gốc cây.
Điều này không chỉ không đúng với văn hóa tín ngưỡng của người Việt Nam mà còn gây phản cảm, lộn xộn, chen lấn nơi tôn nghiêm.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại một số đền chùa tại Hà Nội.
Chùa Trấn Quốc, Hà Nội, ngày mùng 7 Tết âm lịch, năm Canh Tý năm 2020.
Mặc dù ban quản lý cũng thường xuyên thông báo và bố trí nhiều hòm công đức ở các điện chính và bên ngoài.
Tuy nhiên, tiền lẻ vẫn được giải khắp nơi như thế này.
Điều này không chỉ gây ra sự phản cảm, lộn xộn, chen lấn, mà vô hình chung còn tạo điều kiện cho hành vi trộm cắp nơi cửa Phật.
Đây là một cái hình ảnh thứ nhất là phản cảm đối với lại rất nhiều người.
Thứ hai là nó thể hiện cái sự mê tín dị đoan đang gia tăng ở trong xã hội.
Từ những cái câu chuyện về một cái xã hội mà người ta sử dụng phong bì.
Rất là nhiều. Đồng tiền đi trước là đồng tiền khôn, hay là những cái vấn đề tham nhũng trong xã hội.
Từ những cái câu chuyện trong xã hội đấy, nó từ những cái thói quen trong xã hội đấy.
Nó đi vào trong cái thế giới tâm linh, nó dẫn đến những cái câu chuyện mà chúng ta đã thấy.
Thực tế từ nhiều năm nay, vào mỗi dịp Tết, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cũng đã không phát hành những loại tiền mệnh giá nhỏ.
Như 1.000 đồng, 2.000 đồng hay 5.000 đồng.
Thế nhưng việc hạn chế tiền lẻ.
Song hành với việc nâng cao ý thức của người dân.
Đó là hành động không đúng và mình nên phải có những cái quy định cụ thể đối với những người.
Phải có những cái chế tài cụ thể để mình giả sử những ai mà vi phạm này.
Hay là như thế nào thì mới có những cái biện pháp kịp thời để cái tình trạng này có thể là chấm dứt.
Khi mà đi lễ chùa ấy, thì đầu năm hoặc là bất kể mình đi khi nào mà mình có điều kiện mình đi lễ chùa.
Thì những cái tiền công đức ấy.
Thì mình nên là mình để vào các.
Cái hòm công đức để mình cúng dường Tam Bảo.
Chứ không nên cài tiền vào.
Vào tay tượng Phật hoặc là các mâm hoa quả.
Hòm công đức chính là nơi tiếp nhận những tấm lòng của người đời.
Dành cho việc tôn tạo, duy tu các công trình văn hóa tâm linh.
Đền chùa vốn là nơi thanh tịnh.
Và việc đi chùa vốn là nơi tâm linh hơn là nặng về hình thức.
Mọi du khách khi đến với chùa thì nên tuân thủ theo đúng quy.
Định của nhà chùa để các hoạt động văn hóa tâm linh.
Luôn giữ được nét đẹp truyền thống của dân tộc.
Quý vị thân mến, trở lại với vấn đề đang khiến người dân khắp cả nước nói riêng.
Và toàn cầu nói chung đều rất lo lắng.
Đó chính là diễn biến phức tạp của dịch viêm phổi cấp ncov.
Và để nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh.
Một trong những hành động được Bộ Y tế khuyến cáo người dân nên làm trước khi ra đường.
Hay tiếp xúc với nơi đông người.
Đó chính là phải sử dụng khẩu trang.
Và đây là điều cần thiết nhất lúc này để bảo vệ sức khỏe của mình và những người xung quanh.
Thế nhưng trong thời điểm nhạy cảm này.
Đã không ít gian thương lợi dụng tình hình để bán khẩu trang là hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Thậm chí tăng giá bán lên gấp nhiều lần ra thị trường để trục lợi.
Tuy nhiên, giữa lúc khẩu trang y tế trên thị trường trở nên khan hiếm.
Thì vẫn có nhiều nơi ở nhiều địa phương đang được một số tổ chức cá nhân.
Chia sẻ miễn phí khẩu trang để nhiều người có thể sử dụng.
Nghĩa cử vì việc thiện này là những hành động đẹp, xứng đáng được tôn vinh.
Thậm chí là loạn giá bán về các loại khẩu trang.
Thì vẫn xuất hiện một số địa điểm cấp phát miễn phí khẩu trang như thế này.
Chung tay cùng phòng chống dịch corona, cầu cho quốc thái dân an, nhà nhà hạnh phúc.
Chỉ sau vài giờ chia sẻ thông điệp trên Facebook về việc phát khẩu trang miễn phí.
Cửa hàng mỹ phẩm này đã phát gần hết 1.000 chiếc.
Một hành động đơn giản.
Nhỏ bé như vậy, thế nhưng đặt trong bối cảnh người người nhà nhà đang nâng cao tinh thần chiến đấu với dịch bệnh nguy hiểm.
Hộp đựng khẩu trang miễn phí này đã khiến nhiều người cảm thấy ấm lòng.
Vừa qua tôi cũng đi qua cửa hàng hỏi giá.
Thì người ta đội giá lên rất là cao.
Thông tin mà nhận được cái khẩu trang miễn phí này thì tôi có bạn bè chia sẻ ở trên Facebook.
Thì tôi có nhận được.
Ngày hôm qua thì bắt đầu mới post bài lên để chia sẻ cho mọi người.
Thì hôm qua cũng có lác đác.
Một vài mọi người đến để nhận khẩu trang miễn phí.
Nhưng mà hôm nay là đông quá, rất là đông.
Hiện tại thì hôm qua ấy, thì cái ý tưởng ra là mỗi người sẽ được 3 cái.
Nhưng hôm nay số lượng quá đông.
Nên là tôi mới mọi người mới thống nhất cho tôi, mỗi người chia sẻ cho nhau, mỗi người chỉ lấy một cái. Nằm trong chuỗi các.

Thành phố Hà Nội đã tiến hành phát khẩu trang miễn phí cho du khách.
Chỉ tính riêng tại phố Đinh Tiên Hoàng.
Quận Hoàn Kiếm, Tổng công ty Vận tải Hà Nội Transenco.
Ngay trong chiều ngày 30 tháng 1.
Công ty này đã tổ chức phát miễn phí hơn 1.000 khẩu trang cho du khách.
Đi tuyến buýt Hà Nội City Tour vốn thu hút khá đông khách du lịch quốc tế.
Rất cảm kích khi đến Hà Nội du lịch và được phát khẩu trang miễn phí.
Thực sự cảm ơn các bạn rất là nhiều.
Ngoài tuyến City Tour, khẩu trang miễn phí cũng đang được phát cho hành khách trên các tuyến buýt khác.
Nhất là một số tuyến từ sân bay về trung tâm thành phố như tuyến buýt số 86, 90.
Bởi đây là các tuyến có đông hành khách từ nước ngoài trở về.
Cần được ưu tiên phòng chống dịch.
Hầu hết hành khách đều cảm thấy cảm động khi được nhận tận tay những chiếc khẩu trang như thế này.
Các khách du lịch thì họ cũng không phản ứng mà họ rất là ủng hộ và rất là biết ơn.
Tức là việc mà mình là cấp các cái khẩu trang như vậy, họ rất là thích thú.
Bởi vì đây là một cái hành động của mình bảo vệ cái sức khỏe cho họ.
Vâng ạ, hành động ý nghĩa của các đơn vị cá nhân nói trên.
Đã nhận được sự ủng hộ từ người dân và cộng đồng mạng.
Giữa những lúc khó khăn nhất, tình người sẽ được thể hiện rõ nét.
Và hình ảnh tặng khẩu trang y tế miễn phí cho người dân mang đầy tính nhân văn.
Vừa góp phần giúp cho người dân phòng bệnh.
Cũng vừa góp phần vào công tác tuyên truyền phòng ngừa sự lây truyền của nạn dịch bệnh này.
Vâng, hình ảnh đẹp này đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.